Tại một công trình ở gần trụ sở xã Yakatu. Tại đây, nhóm đối tượng đã dùng súng đe dọa, uy hiếp và bắt ba công dân làm con tin.
Sau đó nhóm này đập phá điện thoại và yêu cầu cả ba con tin điều khiển xe máy để đi theo chúng.
Khi tiến hành truy quét các nghi phạm gây ra vụ việc, lực lượng công an lần lượt giải cứu các con tin.
Trong đó có hai con tin được giải cứu ngay trong chiều ngày 11 tháng 6 và được bàn giao về trước.
Đến đêm ngày 14 tháng 6, con tin thứ ba được giải cứu và bàn giao về địa phương.
Thưa quý vị, sau những sự xáo trộn do những kẻ gây rối manh động liều lĩnh gây ra.
Cho đến thời điểm này thì buôn làng Tây Nguyên cũng đã dần trở lại với nhịp sống thường nhật.
Tuy nhiên trên mạng xã hội, không ít kẻ có tư tưởng đối nghịch phản động lại vẫn tiếp tục lèo lái.
Trắng trợn xuyên tạc, vu khống, bóp méo bản chất sự việc khiến dư luận hết sức bức xúc.
Xin chào quý khán giả của.
Chỉ ít tiếng đồng hồ sau khi xảy ra vụ việc.
Trên mạng xã hội, những thông tin suy diễn đã xuất hiện và nhanh chóng được lan truyền. Ý kiến cho rằng vụ bạo động ở Đắk Lắk có nguyên nhân gốc rễ là xung đột văn hóa, ngược
Vẫn là rút tít giật gân, cắt ghép hình ảnh, bình luận khiếm nhã với thái độ có phần hả hê. Lên tiếng phủ nhận sự can dự của họ vào cuộc tấn công.
Kèm theo đó là những ngôn từ kích động, trắng trợn xuyên tạc, bóp méo sự thật, cố tình bẻ lái, đổ lỗi cho chính quyền. Bị xử phạt hành chính vì các bình luận trên phây búc chứa thông tin bị nói là bịa đặt liên quan.
Ngay sau khi cái sự việc xảy ra thì trên không gian mạng cũng đã xuất hiện rất nhiều cái thông tin không chính xác về cái vụ việc.
Những thông tin này nó sẽ gây nhiễu loạn.
Thông tin trên mạng và nó hoang mang trong quần chúng nhân dân. Thì có thể nói là rất.
Nhiều người cũng đã chia sẻ tán phát những cái thông tin thiếu chính xác và chưa được cơ quan chức năng kết luận.
Một phần là do họ hiếu kỳ, một phần là chia sẻ theo cái trào lưu khi mà xảy ra các cái vụ việc phức tạp mà được dư luận quan tâm.
Đồng thời nó cũng có nhiều người vì cái mục đích cá nhân như là câu view rồi là câu like hoặc là có cái mục đích chống chính quyền.
Không hiểu bản chất sự việc, cùng với dễ dãi trong tiếp nhận.
Chia sẻ thông tin, những người lan truyền trên mạng xã hội có thể vô tình tiếp tay cho kẻ phản động.
Trong khi sự việc còn đang được làm sáng tỏ, thì sự thiếu trách nhiệm của một số người đã phải nhận kết cục thích đáng.
Liên tiếp trong những ngày qua, lực lượng công an xử phạt hành chính từ 5,5 đến 7,5 triệu đồng.
Nhiều trường hợp đăng tải thông tin sai lệch về vụ việc gây ảnh hưởng xấu trong dư luận.
Những đối tượng này nhiều khi chỉ nhận thức đơn giản là nếu đưa sai như thế bị phát hiện.
Thì cùng lắm là phạt đến 7,5 triệu đồng.
Tuy nhiên, các đối tượng này không nghĩ rằng những hành vi đó mà ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội.
Hoặc là xúc phạm danh dự nhân phẩm của công dân, hoặc là gây ảnh hưởng đến hoạt động điều tra vụ án hình sự.
Hoặc là ảnh hưởng đến uy tín của Đảng, nhà nước.
Thì hành vi này còn có thể bị xử lý hình sự, chế tài có thể đến 7 năm tù.
Tất nhiên những cái xử phạt như vậy cũng là tạo ra những cái răn đe cho những cái người người ta hóng hớt.
Người ta hay là khuếch đại.
Nhưng cái chính theo tôi, cái chính là phải giáo dục các cái đoàn thể quần chúng.
Phải giáo dục cái ý thức tham gia mạng xã hội.
Nó gọi là văn hóa tiêu dùng tin tức số trong công nghệ số.
Cần phải bình tĩnh, cần phải theo dõi, cần phải nghe ngóng nhiều chiều.
Xem đâu là cái chính, đâu là cái cơ bản, đâu là cái thứ yếu.
Lợi dụng vấn đề Tây Nguyên để kích động vẫn luôn là chiêu bài chiến lược diễn biến hòa bình.
Của các thế lực thù địch phản động.
Sự việc sẽ được làm sáng tỏ đến cùng.
Trong lúc này, người dân, người dùng mạng xã hội cần ứng xử hết sức tỉnh táo.
Để không rơi vào bẫy của các đối tượng. Chứ em không đọc những cái trang mà trên Facebook chia sẻ như thế thì cũng không biết là.
Chính xác hay không. Nên em chỉ đọc trên những trang hoặc trên những trang web mà chính thống của Việt Nam thôi. Em cũng có vô tình đọc được những cái thông tin chưa được kiểm chứng ở trên các trang mạng xã hội. Thì khi mà vô tình đọc được thì ban đầu những cái thông tin như.
Thế cũng khá là thu hút đối với em. Nhưng mà sau khi đọc lại thì em có những cái nhận định và thấy rằng nó là những thông tin sai trái. Thì theo em thì chúng mình không.
em chỉ đọc trên những trang hoặc trên những trang web mà trình thống của việt nam thôi
em cũng có vô tình đọc được
những cái thông tin chưa được tìm ra

và lan truyền sai sự sử dụng